Công an thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương hiện đang điều tra một vụ phá cây ATM của một ngân hàng.
Vụ việc này xảy ra vào khoảng 2 giờ sáng nay, ngày 24 tháng 11.
Kẻ đột nhập phá cây ATM nhưng do chuông báo động kêu nên bảo vệ của công ty bên cạnh phát hiện kịp thời.
Đối tượng đã tẩu thoát và chưa kịp lấy tiền.
Hình ảnh ghi lại được là một nam thanh niên đeo khẩu trang đi bộ từ ngoài đường vào cây ATM.
Hiện vụ việc đang tiếp tục được điều tra làm rõ.